Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Chi cục Bảo vệ Môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Vừa tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường tại hộ kinh doanh Phú Lan.
Do bà Lê Thị Lan, sinh năm 1962, ở phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện tại bể chứa nước thải của cơ sở có một đường ống ngầm đường kính khoảng 20 cm.
Có chiều dài khoảng 30 mét nhằm mục đích xả nước thải chưa qua xử lý vào mương thoát nước chung.
Sau đó chảy ra sông Ngũ Huyện Khê.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã lập hồ sơ ban đầu.
Đồng thời tiến hành lấy mẫu nước thải để gửi phân tích làm căn cứ xử lý vi phạm.